Liên quan đến vụ xe khách lạng lách trên cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Các bị can bị khởi tố gồm Phạm Văn Thái, 40 tuổi, chủ xe của nhà xe Thái Đạt, chạy tuyến Bắc Cạn Nam Định.
Lâm Văn Thảo, 35 tuổi, lái xe của nhà xe Thái Đạt, trực tiếp điều khiển xe khách mang biển kiểm soát 18B một.
Và Nguyễn Văn Duy, 39 tuổi, lái xe ô tô mang biển kiểm soát 17B 22216 chạy tuyến Định Hóa Tiền Hải, Thái Bình.
Trước đó, dư luận đã phản ánh hai xe khách di chuyển trên tuyến cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Có hành vi lạng lách đánh võng gây mất trật tự an toàn giao thông.
Hai xe khách đã nhiều lần tìm cách vượt lên nhau gây nguy hiểm cho các xe ô tô đi cùng chiều di chuyển trên đường.
Và qua xác minh, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4 đã tiến hành lập hồ sơ ban đầu.
Và bàn giao toàn bộ các tài liệu liên quan cũng như người và phương tiện cho công an thành phố Thái Nguyên để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.